Theo sự chỉ định của Liên đoàn bóng đá thế giới FIFA, tổ trọng tài điều khiển trận đấu giữa đội tuyển Đức và Costa Rica diễn ra vào 2 giờ đêm ngày hôm nay.
Theo giờ Việt Nam trong khuôn khổ lượt trận cuối bảng E của World Cup 2022 sẽ gồm toàn nữ giới.
Như vậy, đây là lần đầu tiên trong lịch sử một tổ trọng tài toàn nữ giới sẽ cầm còi một trận đấu bóng đá nam ở đấu trường thế giới.
Bắt chính trong cuộc đối đầu giữa đội tuyển Đức và Costa Rica là nữ trọng tài Stephanie Prapa, 38 tuổi, người Pháp.
Prapa là nữ trọng tài nổi tiếng của Liên đoàn bóng đá châu Âu UEFA.
Thời gian gần đây, từng 3 năm liền nhận danh hiệu nữ trọng tài xuất sắc nhất thế giới từ năm 2019 tới năm 2021 do Liên đoàn Thống kê và Lịch sử bóng đá quốc tế bình chọn.
Trong trận đấu sắp tới giữa Đức và Costa Rica.
Nữ trọng tài người Pháp sẽ có sự hỗ trợ của các trợ lý trọng tài Nilza Beck người Brazil và Karen Diaz người Mexico.
Đây là trận đấu có tính chất sống còn nhằm giành vé vào vòng knock-out của cả hai đội tuyển.
Qua đó cho thấy FIFA đánh giá rất cao năng lực của Prapa nói riêng và các nữ giới nói chung trong công tác trọng tài.